Kinh tế chính trị, văn hóa xã hội và những vấn đề đang được dư luận quan tâm. Thưa quý vị, câu chuyện cảm động về tình bạn, ý chí nghị lực phi thường của đôi bạn trẻ tại Thanh Hóa.
Vấn đề về chủ trương thu phí cho các dự án giao thông với đầu tư công được chuyên gia trực tiếp phân tích.
Hay những thông tin cập nhật tình hình áp thấp nhiệt đới ngoài Biển Đông.
Sẽ là những nội dung đáng chú ý mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong chương trình ngày hôm nay.
Và mở đầu sẽ là tiểu mục cư dân mạng.
Thưa quý vị, một chủ đề đang thu hút sự quan tâm.
Bàn luận của dư luận xã hội, đặc biệt là cộng đồng mạng những ngày này.
Đó chính là câu chuyện về đôi bạn Nguyễn Tất Minh và Ngô Minh Hiếu ở Thanh Hóa.
Với hành trình 10 năm cõng bạn đi học chỉ thiếu 0,25 điểm để đến được ước mơ vào Đại học Y Hà Nội.
Và đã có những vô vàn những ý kiến đề nghị trên mạng xã hội được đặc cách cho Ngô Minh Hiếu.
Được vào đại học Y với những gì mà em đã làm trong suốt 10 năm qua.
Thế nhưng khi biết được ý tốt này của mọi người thì Hiếu đã khẳng khái từ chối cái đặc cách.
Và nếu như nếu có.
Với lý do rằng là đại học đối với em phải là bằng năng lực thực sự của mình.
Và em hài lòng khi chính thức trúng tuyển bằng năng lực và sẽ theo học bằng tất cả những đam mê của mình.
Tại ngành y đa khoa của trường Đại học Y Dược Thái Bình.
Vâng ạ, lời tâm sự của cậu học trò Minh Hiếu không chỉ làm tan chảy trái tim cộng đồng mạng.
Mà còn truyền cảm hứng cho biết bao người về ý chí, nghị lực, lòng nhân ái, khát vọng sống và sự tử tế.
Đã mang một nguồn năng lượng vô tận để cho chúng ta yêu, chúng ta tin và chúng ta đón nhận sẻ chia.
Và ngay bây giờ.
Mời quý vị cùng nhìn lại những hình ảnh đẹp của tình bạn này qua tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Em rất xúc động và cảm ơn thầy cô.
Em biết các thầy cô giáo đã âm thầm lo lắng cho em và có ý định gọi ra trường Đại học Y Hà Nội.
Để xem có cách nào giúp em.
Nhưng dù trường Đại học Y Hà Nội có đặc cách, em cũng xin từ chối.
Em nghĩ mình không nên sử dụng cái sự nổi tiếng của mình là cõng bạn suốt 10 năm.
Để xin vào trường đại học. Em sẽ đường đường chính chính đi trên chính đôi chân của mình vào cánh cửa đại học.
Đó là lời tâm sự của Ngô Minh Hiếu đã làm tan chảy trái tim cộng đồng mạng.
Không chỉ bởi sự tử tế và tấm lòng nhân hậu của chàng trai trẻ.
Mà còn bởi sự lựa chọn của lòng tự trọng mà Minh Hiếu đã viết lên giữa đời thường.
sự chân thành và nhân hậu của ngô minh hiếu đã làm tan chảy trái tim cộng đồng mạng
Nhân hậu Hiếu dành cho người bạn thân của mình suốt 10 năm còn giá trị hơn 0,25 điểm.
Đây là minh chứng cho một nhân cách tốt, điều kiện tiên quyết với những người đã và đang theo đuổi nghề nghiệp cao quý làm bác sĩ.
Một nhân cách đáng nể trọng.
Cho dù bạn là một học sinh mới rời trường phổ thông, cách ứng xử của Ngô Minh Hiếu đáng để nhiều người suy nghĩ.
Hiếu đã chia sẻ đôi chân của mình cho bạn trong suốt 10 năm.
Thì em sẽ không bao giờ đánh đổi điều đó để lấy 0,25 điểm, rồi phá vỡ cái sự công bằng đã được thiết lập.
Rõ ràng, không cần đặc cách, Hiếu đã có cách viết về chính mình rất đặc biệt.
Trở lại câu chuyện của Ngô Minh Hiếu, cảm ơn cộng đồng về đề xuất được đặc cách vào trường Đại học Y Hà Nội.
Hiếu cũng không lấy việc 10 năm cõng bạn như một thứ công lao để rồi lấy công lao đó.
Đổi lại điểm đặc cách vào trường Đại học Y Hà Nội.
Hiếu cho rằng mình thiếu 0,25 điểm, nhưng có nhiều bạn lại chỉ thiếu 0,05 điểm.
Nếu mình được đặc cách thì Thành xin cho và sẽ làm mất đi truyền thống của nhà trường.
Chính vì thế mà nhiều cư dân mạng bày tỏ dù nhiều người muốn làm điều tốt đẹp cho Hiếu.
Nhưng vượt lên cảm tình thì điều cần làm nhất là.
Để Hiếu đi trên chính đôi chân của mình.
Đồng thời, nhiều cư dân mạng trân trọng Hiếu bởi em đã lựa chọn điều đúng đắn với mình.
Không chờ đợi hay đòi hỏi đặc cách như nhiều người mong muốn.
Thầy hiệu trưởng trường Đại học Y Hà Nội đã có một quyết định công tâm và đúng đắn.
Không phải lòng tốt lúc nào cũng được đền đáp ngay lập tức.
Mọi người có thể công nhận rằng Hiếu là một nam sinh tốt, một chàng trai giàu lòng trắc ẩn.
Một người bạn tuyệt vời.
Nhưng 0,25 điểm lại là chuyện khác.
Đúng như con đã thể hiện, người tử tế không phải vì để đợi ai đó trả ơn, mà vì chính con trước nhất.
Ngô Minh Hiếu, thật tuyệt vời.
Cậu ấy đã làm nên một câu chuyện cổ tích về tình bạn, nó không hề dễ dàng chút nào.
Thật tự hào vì con có thể tự đi trên chính đôi chân của mình.
Và cả tấm lòng nhân hậu, sự tử tế của con.
Chúc mừng con, chàng trai ấm áp.
Khi những tranh luận trái chiều chưa dứt.
Thì một kết thúc tốt đẹp đã đến khi Hiếu chọn Đại học Y Dược Thái Bình.
Ngôi trường miễn toàn bộ học phí và sẽ tạo mọi điều kiện cho em nuôi dưỡng ước mơ trở thành bác sĩ.
Còn Bệnh viện Bạch Mai sẵn sàng thăm khám và hỗ trợ điều trị, chăm lo sức khỏe cho mình.
Trong thời gian mình học Đại học Bách khoa Hà Nội.
Trước thông tin tốt này đến với đôi bạn.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ mong mỏi những điều tương tự sẽ lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội.
Đồng thời bày tỏ Hiếu đi theo con đường nào cũng được, miễn sao em lựa chọn đúng với khả năng và thực lực của mình.
Và tất cả mọi người đều đang chờ đợi hai cậu bạn viết tiếp câu chuyện của mình bằng những điều tốt đẹp và trọn vẹn hơn.
Câu chuyện của Minh và Hiếu như chuyện cổ tích giữa đời thường.
Về một tình bạn cao đẹp không vụ lợi và cả ý chí nghị lực mang tên Nguyễn Tất Minh.
Còn bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Các điểm quay đầu trên các tuyến đường tại thủ đô Hà Nội.
Vốn được hình thành từ những năm 2009, 2010.
Khi đó thì Hà Nội chưa có hệ thống cầu vượt nhằm giải tỏa áp lực giao thông, mật độ phương tiện.
Song giải pháp tình thế đó thì nếu lạm dụng quá nhiều sẽ phản tác dụng và thực tế là đang xảy ra.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trong tiểu mục Câu chuyện giao thông ngay sau đây về vấn đề này.
Từng được coi là một trong những khu vực có hạ tầng hiện đại của thủ đô.
Song tuyến đường Nguyễn Trãi vẫn là điểm đen về ùn tắc giao thông.
Và một trong những thủ phạm là đây.
Với chiều dài hơn 1 km từ Khuất Duy Tiến về ngã tư Sở và ngược lại.
Nhưng có đến 5 điểm mở quay đầu.
Và thế là giao thông trở nên hỗn loạn, ùn tắc như thế này.
Việc bố trí quá nhiều giao cắt như thế nó cũng thể hiện là cái sự tùy tiện của chính cái quản lý giao thông.
Khi thiết kế những cái đường bộ như thế, anh tạo ra một cái làn đường để đi nhanh hơn.
Nhưng mà tạo ra nhiều giao cắt lớn hơn, tức là chính tay nọ anh đập gãy vào tay kia.
Làm như thế thì chỉ làm cho giao thông rối loạn hơn thôi.
Đầu tư có nhiều tiền đi bao nhiêu chăng nữa.
Thì những cái vấn đề ách tắc giao thông không được giảm đi mà chỉ ngày càng gia tăng hơn.
Các điểm quay đầu được hình thành trên các tuyến đường.
Bản chất được xem như đảo giao thông mềm.
Nhằm giải tỏa áp lực giao thông và mật độ phương tiện.
Song hiện nay, khi lưu lượng giao thông ngày càng gia tăng.
Không chỉ tăng về số người mà còn có sự chuyển đổi rất mạnh từ xe máy sang ô tô cá nhân.
Với mức độ tăng hơn 10% mỗi năm.
Thì rõ ràng các đảo giao thông mềm này đã gây xung đột giao thông nghiêm trọng.
Nguyễn Tuân, con phố luôn được gắn liền với điệp khúc ùn tắc.
Tại nơi tiếp giáp với sự xuất hiện của điểm mở quay đầu.
Đã khiến con phố thất thủ vào giờ cao điểm.
Theo các chuyên gia giao thông.
Để giảm thiểu xung đột giao thông.
Cơ quan chức năng cân nhắc xem xét việc hạn chế việc quay đầu của xe ô tô.
Tại các điểm thường xuyên xảy ra ủn tắc.
Tâm lý của người đi xe máy thì khá là ngại.
Đi thêm một đoạn dài.
Tâm lý này nó là cái rào cản lớn hơn rất nhiều so với trường hợp đi xe ô tô.
Thì dựa trên cái tâm lý đó.
Thì chúng ta có thể là đẩy cái điểm quay đầu của xe ô tô đi khá là xa.
Đến những nơi mà cái mức độ xung đột giao thông nó ít.
Nó có không gian để cho xe ô tô quay đầu được.
Thì lúc đó mới cho xe ô tô quay đầu.
Và đồng thời tách hẳn cái việc là ô tô quay đầu và xe.
Máy quay đầu riêng ra.
Thì đấy cũng là một giải pháp mà tôi nghĩ là phần nào nó có tác dụng trong cái tình hình hiện nay.
Cũng chính việc tồn tại các điểm mở này.
Đã gián tiếp tạo điều kiện.
Để những người tham gia giao thông thiếu ý thức.
Băng cắt đi ngược chiều như thế này.
Vừa chặn đà di chuyển của các dòng phương tiện.
Vừa tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Chính những cái hành vi của một người đó.
Nhân lên với 10 người, 100 người.
Nó tạo thành một cái luồng giao thông.
Hỗn loạn và là nguyên nhân của ùn tắc cũng như là tai nạn.
Và chúng ta tuyệt đối cần phải tránh.
Nếu như trong thời gian qua.
Lực lượng chức năng có phần nào nới tay với những trường hợp này.
Thì tôi nghĩ trong thời gian tới nên cưỡng chế một cách mạnh tay.
Với những người đi ngược chiều.
Dù chỉ là trên một đoạn ngắn.
Có thể thấy, trong suốt một thời gian dài.
Công tác tổ chức giao thông tại tuyến đường Nguyễn Trãi.
Vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Việc để tồn tại quá nhiều điểm mở quay đầu.
Là một ví dụ điển hình.
Trong khi các giải pháp hạn chế xe cá nhân.
Và trông chờ vào sự vận hành của tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Vẫn như đang đi vào ngõ cụt.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Tài chính đã báo cáo Chính phủ.
Để Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ban hành nghị quyết thu phí trên đường cao tốc.
Do nhà nước đầu tư.
Hệ thống cao tốc do nhà nước hiện nay.
Có tổng chiều dài là 196 km.
Nếu như thực hiện thu phí dịch vụ đường cao tốc.
Thì dự kiến hàng năm.
Ngân sách sẽ tăng trên 2.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chia sẻ về vấn đề này.
Một số chuyên gia tài chính cho rằng.
Cần phải nghiên cứu và đánh giá kỹ hơn.
Bởi nếu không có sự đánh giá toàn diện.
Sẽ dễ dẫn tới gánh nặng cho người dân.
Và phí trồng phí.
Và để có góc nhìn rõ hơn về vấn đề này.
trong chuyên mục góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay
Chúng tôi có mời tới trường quay.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Chuyên gia kinh tế, Học viện Tài chính.
Xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Vâng, và trước khi chúng ta đến với cuộc trao đổi.
Thì mời ông cũng như quý vị khán giả.
Hãy theo dõi một đoạn clip ngay sau đây.
Chính phủ sẽ trình dự thảo này.
Lên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Theo hai phương án. Phương án 1 là ban hành nghị.
Vào loại dịch vụ mà nhà nước định giá.
Đối với đường cao tốc do Trung ương quản lý.
Bộ Giao thông Vận tải.
Sẽ quy định giá tối đa.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Sẽ quy định giá cho các tuyến cao tốc địa phương quản lý.
Phương án 2.
Là Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ ban hành nghị quyết sửa đổi.
Danh mục phí và lệ phí.
Chính phủ sẽ quy định.
Phí sử dụng đường cao tốc do nhà nước đầu tư.
Về mức giá, Bộ.
Và Bộ Giao thông Vận tải thống nhất dự kiến.
Thu từ 1.000 đến 1.500 đồng.
Một xe trên 1 km.
Mức cụ thể sẽ được Bộ Giao thông Vận tải.
hoặc chính phủ quyết định.
Sau khi nghị quyết được thông qua.
Thời gian dự kiến.
Được áp dụng ngay trong năm hai nghìn.
Với những thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Trong clip vừa rồi.
Thì quan điểm của ông như thế nào?
Về đề xuất thu phí cao tốc do nhà nước đầu tư.
Vừa được Bộ Tài chính báo cáo chính phủ.
Và đề xuất này sẽ mang lại những cái lợi ích như thế nào?

Nó là một trong những vấn đề rất quan trọng.
Và cần phải có cái sự nghiên cứu.
Xem xét một cách kỹ lưỡng.
Về mặt bản chất.
Chúng ta thấy rằng là trong luật.
Đầu tư công ấy.
Do ngân sách nhà nước đầu tư.
Và chúng ta không thu phí.
Về mặt nguyên tắc là như vậy.
Và nếu mà chúng ta có thu phí.
Thì chúng ta phải giải trình một cách cụ thể.
Và phải chỉnh sửa trong luật pháp.
Theo cái đề xuất này thì.
Chúng ta thấy rằng nó sẽ có những cái lợi ích rất lớn.
Cho nền kinh tế.
Chúng ta sẽ có thêm một cái nguồn vốn.
Để bổ sung vào.

Xây dựng cái cơ sở hạ tầng vật chất kỹ thuật.
Đặc biệt là phát triển cái đường cao tốc.
Phục vụ cho cái việc phát triển kinh tế xã hội trong tương lai.
Một cách tốt nhất.
Đây là một trong những vấn đề giải quyết.
Điều thứ hai.
Khi mà đã có thêm cái chi phí đó thì.
Cái việc duy tu bảo dưỡng các cái đường cao tốc nó sẽ tốt hơn.
Và các cái tín hiệu, các cái liên quan đến cái an toàn.
Giao thông nó sẽ tốt hơn. Từ đó.
Giúp giảm thiểu các cái tai nạn giao thông trong nền kinh tế quốc dân.
Chúng ta cũng thấy rằng là khi.
Mà đẩy mạnh đầu tư ấy.
Nó sẽ tạo ra công ăn việc làm cho người lao động.
Đẩy mạnh cái quá trình thực thi các cái.
Và từ đó.
Tạo ra cái cầu ở rất nhiều các cái mặt hàng khác nhau trong nền kinh tế.
Giúp cho các cái ngành nghề trong cái nền kinh tế của chúng ta có tăng thêm cái lượng cầu.
Và từ đó có cái yêu cầu để mà tăng trưởng và phát triển, thúc đẩy cái tăng trưởng của nền kinh tế nói chung.
Vâng ạ. Và theo các chuyên gia thì họ đều lo ngại rằng là nếu như mà thu phí cao tốc.
Thì các chủ phương tiện sẽ phải lo vấn đề đó chính là phí trồng phí.
Vậy theo các quy định và theo các quy định hiện nay của cao tốc.
Thì do nhà nước đầu tư thì sẽ không được phép thu phí.
Vậy theo ông nghĩ sao về điều này?
Trước hết chúng ta thấy rằng là giữa cái thu phí bảo trì đường bộ.
Tính theo cái đầu phương tiện với cái thu phí cao tốc này nó có cái khác nhau.
Thu phí bảo trì đường bộ là chúng ta tính cái chi phí.
Cái xe lăn bánh nó tác động lên mặt đường.
Và từ đó hư hại mặt đường và phải có đóng góp để mà đáp ứng cái nhu cầu bảo trì.
Còn cái thu phí cao tốc thì đó.
Là chúng ta giống như thu phí BOT.
Đó là chúng ta thu phí bồi hoàn cái chi phí đã bỏ ra để mà xây dựng cái đường đó.
Và giúp cho cái quá trình cái đường đó nó vận hành một cách tốt nhất.
Và trên cái cơ sở như vậy thì cái thu phí này nó có một cái khoảng thời gian nhất định.
Và sau đó thì chúng ta dừng không thu nữa.
Và như vậy là hai cái này nó hoàn toàn khác nhau.
Và nó ảnh hưởng đến nhau nó tương đối khác.
Về mặt nguyên tắc như chúng tôi đã nói là.
Luật thì không cho phép chúng ta thu phí.
Và vì thế cho nên chúng ta cần phải sửa chữa ngay trong luật.
Để từ đó chúng ta có cái thu phí cái đường cao tốc này.
Thực tế thì chúng ta biết rằng là.
Trong cái khi mà chúng ta xây dựng cái BOT.
Hoặc là các cái hình thức PPP nói chung ấy.
Để mà xây dựng đường cao tốc ấy.
Thì các cái doanh nghiệp người ta bỏ tiền ra người ta xây dựng.
Hoặc là người ta đi vay ngân hàng.
Và lúc đó người ta phải bồi hoàn.

Thay vì các cái doanh nghiệp đó.
Bây giờ ngân sách nhà nước bỏ ra.
Đứng ra tổ chức thực thi cái việc thi công.
Và như vậy chúng ta sẽ cần thiết phải thu hồi.
Như là các cái doanh nghiệp khác trong nền kinh tế.
Để mà thực thi tốt nhất các cái dự án đường cao tốc.
Mà như vậy thì cái việc lý giải, cái việc giải trình.
Để chỉnh sửa cái luật pháp.
Nó cũng cần thiết phải làm rõ một cách cụ thể.
Và công minh, công bằng.
Để từ đó mọi người dân hiểu được.
Và cái việc đóng phí.

Vâng, đó là các ý kiến của chuyên gia.
Vậy còn từ người dân ạ.
Thì rất là nhiều người dân đã cho rằng là chưa rõ lợi ích.
Của người dân khi mà.
Khi thu phí.
Vâng, tuy nhiên thì theo tính toán của Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện phương tiện lưu thông trên các tuyến cao tốc.
Sẽ được lợi bình quân theo xe.
Và đơn vị là 2.518 đồng một km.
Đó là xe tiêu chuẩn.
Và nếu phải nộp phí khoảng 1.000 đồng một km.
Một xe tiêu chuẩn.
Thì chủ phương tiện vẫn hưởng lợi là khoảng một.

Vậy cá nhân ông bình luận như thế nào?
Với những con số tính toán như vậy?
Thực ra thì cái việc mà tính toán.
Cái lợi ích đem lại là người ta đã tính.
Dựa trên cái cơ sở.
Các cái chi phí của một cái đầu xe tiêu chuẩn.
Chạy trên các cái đường bình thường.
Và cái chi phí.
Cho một cái đầu xe tiêu chuẩn chạy.
Trên đường cao tốc.
Cái sự chênh lệch đó nó tạo ra cái lợi ích.
Và nếu mà như cái tính toán của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì chúng ta thấy rằng nó chênh lệch.
2.518 đồng ấy.
Thì rõ ràng đây là một cái lợi ích rất lớn.
Khi mà các cái doanh nghiệp vận tải.
Sử dụng cái đường cao tốc.
Và rõ ràng nếu như chúng ta mà.
Thu khoảng độ 1.000 đồng.
Thì doanh nghiệp vẫn lợi ra 1.500 đồng.
Nhưng rõ ràng chúng ta cần.
Phải làm rõ.
Và công khai minh bạch.
Để tất cả mọi chủ phương tiện cũng như người dân.
Thấy rằng nếu cái chi phí.
Anh chạy trên cái đường bộ bình thường.
Nó là từng này.
Và cái chi phí chạy trên đường cao tốc là từng kia.
Để người ta thấy được cái lợi ích.
Thì cái việc đóng thuế nó.
Đóng cái phí này nó cũng bình thường thôi.
Vâng, với rất nhiều ý kiến.
Đó là từ chuyên gia này, từ người dân này.
Vậy chúng ta sẽ nhìn theo một.
Phương hướng nữa đó là về phía doanh nghiệp ạ.
Đặc biệt là các doanh nghiệp vận tải.
Thì hiện cũng đang rất lo lắng.
Về việc thu phí sẽ tác động tới chi phí đầu ra.
Và tăng thêm cái giá thành sản phẩm hàng hóa.
Và dưới góc độ là một.
Chuyên gia kinh tế thì theo ông.
Cái sự lo lắng này có đúng hay không ạ?
Và nhất là khi mà doanh nghiệp chúng ta.
Đang đối mặt với rất nhiều những khó khăn.
và thách thức trong cái mùa dịch bệnh covid mười chín
19 vừa xảy ra vừa rồi.
Thực ra thì như chúng tôi đã nói.
Cái chi phí vận tải của chúng ta.
Thuộc dạng cao nhất ở các cái nước.
Trong khu vực.
Và nó đang ảnh hưởng đến cái.
Sức cạnh tranh của các hàng hóa.
Trong nền kinh tế quốc dân của chúng ta.
Tuy nhiên chúng ta thấy.
Nếu như theo cái tính toán của Bộ Giao thông Vận tải.
Thì rõ ràng nếu mà chúng ta mà.
Chạy trên đường cao tốc.
Thì cái chi phí sẽ giảm xuống.
Nếu mà chúng ta thu phí.
Và thực hiện tốt các cái công đoạn.
Và so sánh.
Thì rõ ràng như vậy là chúng ta không quá lo ngại.
Khi mà chúng ta phải.
Ví dụ như là 1.000 đồng cho một.
Km khi mà chúng ta thu phí.
Cái đường cao tốc này.
Và rõ ràng như vậy là doanh nghiệp vận tải sẽ được lợi.
Và cái chi phí vận tải nó sẽ giảm xuống. Vâng.
Vâng, tôi xin được nói là.
Nếu như mà giả sử ạ?
Cái đề xuất này mà được.
Thu phí cao tốc này được thông qua.
Thì theo ông thì chúng ta nên áp dụng phương án nào?
Để có thể dung hòa giữa quyền.
Lợi giữa các chủ phương tiện và nhà nước.
Chúng tôi cho rằng là.
Cái việc mà tính toán.
Và xem xét thu phí cao tốc.
Là một vấn đề rất quan trọng.
Cần thiết và phải có cái nghiên cứu.
Một cách cẩn trọng, toàn diện.
Tuy nhiên chúng ta thấy rằng là.
Như đã nói.
Khi mà chúng ta thu phí cao tốc.
Thì không có nghĩa là chúng ta.
Không có cái đường cho cái.
Các cái phương tiện vận tải.
Lưu thông một cách bình thường.
Những cái đường mà đã lưu thông trước đây.
Ví dụ như đường quốc lộ 1.
Hay là các cái tuyến đường song song.
Thì vẫn lưu thông miễn phí.
Và vẫn phải được bảo trì bảo dưỡng.
Một cách tốt nhất.
Cái điều thứ hai là chúng ta chỉ thu phí.
Trên những cái đường cao tốc thôi.
Còn những cái đường mà nó đã vừa có.
Cái đường cao tốc.
Nhưng lại có cái giao thoa với những cái đường cũ ấy.
Thì chúng ta cũng cần phải có các biện pháp.
Xử lý hợp lý để từ đó đảm bảo.
Cái quyền lợi của những doanh nghiệp.
Người ta chỉ đi trên các cái tuyến đường cũ.
Và họ mang cái tiếng.
Mang cái tính là.
Cái đường truyền thống.
Mà chúng ta chỉ thu những cái doanh nghiệp.
Những cái phương tiện đi trên cái đường cao tốc.
Thì nó mới hợp lý.
Và chúng ta cũng cần tránh cái tư tưởng là.
Đường cao tốc đã thu phí.
Thì các cái đường giao thông nói chung chúng ta cũng cần thu phí.
Thì cái đó sẽ là sai lầm.
Khi mà chúng ta lại thậm chí.
Có thể là chúng ta sẽ để ra những cái trạm thu phí.
Ở những cái đường truyền thống.
Để bù trì cho.
Cái việc mà thu phí.
Ở các cái đường cao tốc.
Khi chúng ta thấy cái lưu lượng.
Lưu thông ở đường cao tốc.
Nó không đạt cái tính toán như là trước đây.
Và như vậy thì rõ ràng là không nên.
Chúng ta phải đảm bảo cái quyền lợi.
Đó là các cái doanh nghiệp.
Và cái người lưu thông.
Phải được quyền lựa chọn.
Và được đi trên những cái con đường.
Mà ngân sách nhà nước đã bỏ ra chi.
Trong những cái thời gian trước đây.
Còn chúng ta chỉ thu phí trên cái đường cao tốc thôi.
Và rõ ràng cái thu này là chúng ta thu.
Cái giá cái dịch vụ.
Xây dựng mà chúng ta đã bỏ ra.
Và như vậy.
Nó sẽ ăn khớp.
Với cái thu phí hiện nay.
Của các cái trạm bot.
Hoặc là các cái trạm mà PPP.
Mà chúng ta sẽ có trong tương lai.
Vâng ạ, cảm ơn, rất là cảm ơn những cái chia sẻ, những cái thông tin rất là thiết.

mà phó giáo sư tiến sĩ đinh trọng thịnh đã dành cho quý vị khán giả
Antv. Và một lần nữa cảm ơn ông.
đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, xin cảm ơn.
quý vị thân mến chương trình sẽ được tiếp tục với tuyển vục an toàn ba trăm sáu mươi năm